Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cho biết đã phát hiện xử lý 3 đối tượng trong một gia đình vi phạm khai thác khoáng sản trái phép tại địa bàn bản Ngự Ten, xã Trường Trung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ba đối tượng bị phát hiện xử lý là Cầm Văn Nghĩa, Cầm Văn Thiện là hai cha con và cháu ruột là Cầm Văn Nến, cả ba cùng trú tại bản Ngựu Ten, xã Triềng Trung, huyện Mai Sơn.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận do hoàn cảnh khó khăn, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, các đối tượng đã thực hiện hành vi khai thác vàng trái phép.
Khi đang thực hiện hành vi vi phạm thì bị lực lượng công an phát hiện và xử lý.
Cá thể động vật rừng còn sống và gần 120 kg thịt xương động vật rừng cấp đông gồm nhiều loại đã được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng tạm giữ trong chuyên án mà đơn vị vừa triệt phá vào chiều ngày hôm qua, mùng 9 tháng 9. Vào lúc 10 giờ 30 phút ngày

Các đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đơn giản như đánh bài, đánh số lô, số đề bằng cách ghi, nộp phơi trực tiếp bằng giấy tờ hoặc tham gia đá gà.
Với nhau. Nay, do sự phát triển của khoa học công nghệ, các đối tượng lợi dụng để hoạt động với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Thể hiện dưới các hành vi như chơi game bắn cá đổi điểm thành tiền, chơi game bài đổi thẻ cào, mua bán đồ vật ảo trong game bằng tiền cụ thể, hoặc các hình thức đánh bạc khác xuất hiện ngày càng nhiều.
Các đối tượng truy cập vào các trang web quốc tế, đăng ký tài khoản, sau khi đăng ký xong thì họ tìm các đại lý trong nước để tham gia.
Từ các đại lý này, họ tìm các con bạc để chơi, nhưng tỷ lệ cược kèo đều do nhà cái quy định. Hết sức nâng cao cảnh giác với.
Các tin bài quảng cáo, các lời mời tham gia đánh bạc ăn tiền qua mạng, vì đó chính là một cái bẫy mà nhiều người phải chua xót lãnh nhận hậu quả vì thiếu hiểu biết và lòng tham của mình. Chúng ta đã đấu tranh phòng chống loại tội phạm trên không gian mạng một cách rất tích cực và đã đưa lại những hiệu quả rất là cao. Tuy nhiên thì với sự phát triển của khoa học công nghệ như vậy thì dù chúng ta có triệt phá các trang web nhất định, những tài khoản trên mạng xã hội nhất định đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Thì kể cả xử lý các đối tượng này đi chăng nữa thì cũng vẫn không thể làm triệt để chấm dứt được tình trạng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như là tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân trên mạng xã hội trong thời gian vừa qua.
Chính vì vậy mà điều cần nhất ở đây đó chính là sự tự giác cũng như là cảnh giác từ phía người dân.
Đã có hàng trăm đường dây đánh bạc qua mạng internet bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác cũng đã phát hiện hàng nghìn người tham gia và những người này sẽ phải đối diện với nhiều hình phạt.
Từ xử phạt hành chính cho đến hình sự, tùy theo số tiền tham gia cá cược và số lần vi phạm.
Thời gian tới, lực lượng công an sẽ đẩy mạnh các biện pháp đấu tranh với các đối tượng tổ chức cờ bạc, mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp.
Vậy nên mọi người dân cần cảnh giác trước các lời dụ lừa và tuyệt đối không tham gia đánh bạc dưới mọi hình thức.
Và cảnh giác trước các lời mời tham gia nộp tiền để tham gia các trò chơi trên mạng internet.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Vì bị công an mời làm việc về hành vi tụ tập nhậu giữa lúc giãn cách xã hội.
Nên Bùi Văn Quy, chú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã sử dụng điện thoại di động để live stream.
Với nội dung thách thức xúc phạm lực lượng phòng chống dịch COVID-19 tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 5 triệu đồng.
Đối với Bùi Văn Quy, sinh năm 1982, ngụ tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Về hành vi sử dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín của tổ chức.
Vào ngày 3 tháng 9, ông Bùi Văn Quy sử dụng điện thoại di động live stream nội dung thách thức.
Xúc phạm lực lượng phòng chống dịch covid mười chín tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Đoạn live stream dài 4 phút quay cảnh người đàn ông này đang uống rượu tại nhà.
Và có nhiều đoạn chửi bới thách thức lực lượng công an xã Bình Thành.
Đến ngày bốn tháng 9, công an huyện Thanh Bình mời làm việc ông Bùi Văn Quy.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận có sử dụng tài khoản Facebook và live stream đoạn clip trên.
Tự nguyện tháo gỡ thông tin và cam kết không tái phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam ngày hôm qua chín tháng 9.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Tại phường Điện Nam Bắc, Điện Bàn.
Từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 9 tháng 8 năm 2021, bà Thân Thị Mai, chú tại phường Điện Nam Bắc, thị xã Điện Bàn.
Đi buôn bán tại thành phố Đà Nẵng.
Theo quy định, khi về địa phương phải khai báo y tế nhưng bà Mai không thực hiện.
Và không tham gia xét nghiệm khi địa phương yêu cầu.
Sau khi biết người mình đã tiếp xúc tại chợ dương tính với SARS cov hai.
Bà Mai đến bệnh viện Vĩnh Đức test nhanh có kết quả âm tính.
sau khi biết người mình đã tiếp xúc tại chợ dương tính bà mai tiếp tục đi buôn bán và tiếp xúc với nhiều người khác
Vào chiều ngày 17 tháng 8, bà Mai có kết quả xét nghiệm dương tính.
Lực lượng chức năng truy vết xác định có 15 trường hợp là F1 liên quan.
Trong đó có con gái của bà Mai có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Có 11 trường hợp F1 và 35 trường hợp F2 có liên quan tới bà Mai.
Vào sáng nay tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án hình sự.
Tuyên phạt hai bị cáo ở xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là Phạm Ngọc Lưu, 31 tuổi.
Mức án 15 tháng tù giam và Dương Ngọc Tính, 30 tuổi, 12 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày năm tháng 8, Lưu đến nhà Tính chơi rồi cùng nhau tổ chức ăn nhậu.
Sau đó Tính điều khiển mô tô chở Lưu đi mua đồ về nhậu tiếp.
Khi cả hai đến chốt kiểm dịch COVID-19 tại thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa, xin qua chốt.
Thì ba thành viên làm nhiệm vụ tại đây.
Đã giải thích quy định về phòng chống dịch.
Trong khi thì địa phương này đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và yêu cầu Tính cùng với Lưu quay lại, nhưng hai đối tượng này đã không chấp hành.
Mà dồ xe máy chạy qua chốt.
Sau khi qua được chốt, Tính và Lưu dừng xe, quay lại đã dùng cây tre khô và gạch.
Đuổi đánh lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, lật đổ rào chắn rồi bỏ chạy. Kính thưa quý vị.
Liên quan đến vụ việc người đàn ông cố thủ hơn 1 giờ trong xe ô tô.
Khi bị yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Ngày 10 tháng 9, Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai cho biết đã xác minh làm rõ vụ việc.
Ông Lê Văn Chính là thanh tra viên thuộc thanh tra của Sở Tài nguyên Môi trường Đồng Nai.
Vì vi phạm quy định phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
Qua xác minh làm rõ, lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai khẳng định.
Thời điểm ông Chính vi phạm quy định phòng chống dịch thì phía Sở Tài nguyên Môi trường.
Không phân công ông Chính đi làm việc tại trụ sở cơ quan cũng như không có lịch công tác đột xuất.
Bởi ông Chính đã được phân công làm việc online tại nhà.
Do đó, ngoài bị lực lượng chức năng xứ phạt vi phạm hành chính.
Thì ông Chính cũng sẽ bị Sở Tài nguyên Môi trường xem xét và xử lý nghiêm.
Theo quy định về mặt cán bộ công chức của đơn vị đã không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 7 tháng 9, khi ông Chính đang điều khiển xe Innova.
Biển kiểm soát 60A 27763 lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Thì bị tổ tuần tra kiểm soát cơ động số 15 công an tỉnh Đồng Nai yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Nhưng ông Chính không xuống mà cố thủ trong xe với lý do để thực hiện 5K.
Mất hơn một giờ vận động nhưng ông Chính vẫn cố thủ trong xe.
Nên cảnh sát đã cưỡng chế cẩu xe về trụ sở.
Khi đó ông Chính mới chịu ra khỏi xe và xuất trình một số giấy tờ đã hết hạn sử dụng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tp Hcm và các đơn vị liên quan phát hiện bắt giữ gần 10.000 hộp thuốc.
Liên hoa thanh ôn không rõ nguồn gốc và được quảng cáo là có tác dụng.
Điều trị COVID-19 mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Sau thời gian dài trinh sát, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an phát hiện đường dây buôn bán thuốc nhập lậu mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Do Tham Vĩ Điệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Toyo cầm đầu.
Ngày 9 tháng 9, đơn vị phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm và công an quận 8.
Bắt giữ xe tải biển số 51G 48390 do Trần Văn Hoàng, sinh năm 1983, quê Kiên Giang điều khiển.
đang vận chuyển 400 hộp thuốc.
Kiểm tra kho của công ty Toyo tại quận 8, tổ công tác phát hiện thêm 9.200 hộp thuốc cùng loại.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa được đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Được biết đây là loại thuốc mang nhãn hiệu Trung Quốc, được gọi là Liên Hoa Thanh Ôn.
Mà các đối tượng quảng cáo có tác dụng điều trị covid mười chín.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh ra quyết định tạm giữ hình sự Đặng Hoàng Nam.
Tuổi, ngụ ấp Sóc Vinh, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh về hành vi can tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai vào khoảng 20 h ngày 9 tháng 9, khi đang nhậu một mình tại nhà.
Thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao, 79 tuổi.
Ngụ cùng địa phương đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi và nói chuyện.
Thì bà Thảo nhắc nhở lại việc hồi chiều và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau, dùng dao cắt vào cổ nạn nhân rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do vết thương quá nặng.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra và xử lý.
Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Minh Sang, 25 tuổi.
Ngụ tại ấp 1 xã Thường Phước 2, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Thường Thế Hậu A.
Phối hợp cùng công an xã Thường Phước 1 bắt quả tang đối tượng Sang đang đem ma túy đi giao cho người khác.
Khám xét trong người đối tượng Sang, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá và một xe mô tô mang biển số 60S5 4.
Công an xã Thường Thới Hậu A đã bàn giao đối tượng cùng tan vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Hồng Ngự để điều tra theo thẩm quyền.
Lợi dụng mà hiện nay các lực lượng đang tập trung quyết liệt cho công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Nhiều đối tượng đã gia tăng thực hiện các hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Và trước vấn đề này, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận đã thực hiện nhiều biện pháp để vừa chống dịch hiệu quả.
Vừa đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã xây dựng triển khai nhiều kế hoạch, phương án đấu tranh mới phù hợp với tình hình thực tế.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này. Qua đó đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ vi phạm và phạm tội ma túy.
Điển hình mới đây vào ngày 29 tháng 7, ban chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Huỳnh Văn Mến, sinh năm 1998, trú tại khu phố 4, phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy tại chốt kiểm soát Covid-19 thuộc xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Thu giữ 1,1 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án, ngày 4 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp với đơn vị liên quan bắt giữ thêm đối tượng Trần Văn Quang, sinh năm 1996, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Thu giữ 600 gram ma túy đá và một bánh heroin. Lợi dụng cái việc mà hoạt động từ thiện để vận chuyển ma túy về, thứ hai là lợi dụng những xe có mã xanh đó để vận chuyển hàng thiết yếu từ Sài Gòn về để ký gửi hàng hóa và chuyển về địa bàn tỉnh Bình Thuận. Đó. Để đấu tranh với các đối tượng với phương thức thủ đoạn này thì phải tập trung công tác nắm tình hình, theo dõi và làm rõ quá trình đi lại để từ đó có cái phương án cụ thể trong quá trình đấu tranh triệt phá, đảm bảo khi bắt giữ là củng cố chứng cứ, không để đối tượng là tiêu hủy vật chứng cũng như là các hình thức đối phó khác.
đây là một trong nhiều chuyên án được triệt phá trong thời điểm tình hình dịch covid mười chín
Tại Bình Thuận đang diễn biến phức tạp và thành phố Phan Thiết đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, nên quá trình lên phương án đấu tranh đòi hỏi.
Phải có sự tính toán kỹ lưỡng, vừa đảm bảo ngăn chặn không để đối tượng tiếp tục thực hiện.
Các hành vi phạm tội.
Vừa phải tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch trong tình hình mới.
Vì vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để khám phá thành công chuyên án.
Chặt đứt đường dây ma túy từ tp hcm về Bình Thuận tiêu thụ.
Cùng với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán tàn trự trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng còn đặc biệt chú ý nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở lưu trú kinh doanh có điều kiện.
Mặc dù trong thời gian qua, do tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nên chính phủ đã có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Giải trí, karaoke. Nhưng nhiều đối tượng vẫn lén lút tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các cơ sở này. Vì vậy, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Hầu hết các đối tượng phạm tội về ma túy thì đều trở về từ vùng dịch.
Cho nên cái nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất cao.
Vì vậy thì khi đề ra cái phương án đấu tranh triệt phá.
Thì ngoài cái mục đích là đấu tranh truy bắt được và truy tố được đối tượng phạm tội.
Thì trong cái giai đoạn này, lãnh đạo đơn vị cũng đề ra một cái yêu cầu.
Là phải đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch.
Đơn vị tiếp tục thực hiện mục tiêu kép đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự.
Hoạt động mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy được dự báo sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nhưng với quyết tâm không để đối tượng phạm tội lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Đưa ma túy vào tỉnh Bình Thuận tiêu thụ.
Lực lượng phòng chống ma túy công an toàn tỉnh Bình Thuận sẽ tiếp tục phát huy vai trò lực lượng nòng cốt.
Phối hợp cùng các lực lượng tập trung đánh nhanh đánh mạnh vào loại tội phạm này.
Tiến tới kiềm chế và làm giảm tội phạm ma túy, góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.